Mưa lớn kéo dài trong hơn một tuần qua thì đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại Cao Bằng thì mưa rông đã khiến hai người thiệt mạng, một người tử vong do sét đánh trúng đường dây điện và một người tử vong do đất đá sạt lở vào nhà.
Hơn 220 hectare cây hoa màu bị ngập úng gãy đổ, hàng chục tuyến đường liên huyện liên xã bị ách tắc do sạt lở.
Nhiều công trình giao thông nông thôn, cầu tạm, cột điện, kênh mương và lớp học bị hư hại.
Còn tại tỉnh Bắc Cạn, mưa lớn từ chiều tối ngày 30 tháng 5 cũng khiến nhiều khu vực của thị trấn Bằng Lũng.
Huyện Chợ Đồn và thành phố Bắc Kạn bị ngập úng, một số nhà dân bị hư hại do đất đá sạt trượt.
Tuyến quốc lộ 3B đoạn qua đèo Áng Tòng, xã huyện Chợ Mới sạt lở nghiêm trọng.
Vào sáng ngày hôm nay 31 tháng 5, tuyến quốc lộ 3 đoạn km 144+400 qua phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Tiếp tục bị hàng trăm mét khối đất đá từ lưng chừng núi tràn xuống gây ách tắc.
Tuyến giao thông khác như quốc lộ 3C, đường tỉnh 254 cũng bị ách tắc cục bộ do đất đá sạt lở.